Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đối với 5 bị can liên quan đến vụ giết người, tấn công khủng bố trụ sở Ubnd xã ở Đắk Lắk.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 6 về tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các đối tượng bị truy nã gồm Y Khinh Liêng, Y Dũ Nie, Nay Dương, Nay Tam và Nay Yên.
Sau khi cùng đồng bọn gây ra vụ tấn công đặc biệt nghiêm trọng vào trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện.
Chư Quynh làm 9 người tử vong. Các đối tượng này bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an tỉnh Đắk Lắk.
Khởi tố về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Liên quan đến vụ án này, đến nay Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ nhiều đối tượng liên quan, ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 90 đối tượng về các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Không tố giác tội phạm và môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Mua ma túy về rồi cất giấu trong loa và.
Nhiều địa điểm khác trong nhà, một đối tượng vừa bị lực lượng công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Và thu giữ 8 viên hồng phiến, 35 gram ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Đức Thành, sinh năm 1979, trú tại phường Đông Vĩnh, tp Vinh.
Thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp và 35 gam ma túy đá cùng một số vật chứng liên quan khác.
Để qua mắt lực lượng công an, sau khi có ma túy, Thành đã chia nhỏ và cất giấu tại nhiều địa điểm trong nhà.
Như loa, cửa sổ rồi sau đó bán cho các đối tượng nghiện.
Quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh và các đơn vị liên quan.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Hà Tĩnh đã khởi tố ba đối tượng là Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Trần Thị Châu Giang và Nguyễn Thanh Tùng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Trung.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thiết bị giáo dục và đồ chơi Phương Anh.
Về tội trốn thuế, khởi tố bắt tạm giam, lệnh khám xét nơi làm việc đối với Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Kế toán trưởng, nguyên giám đốc tài chính thuộc công ty cổ phần Vạn Xuân.
Khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Châu Giang, tổng giám đốc, thẩm định viên về giá.
Và Nguyễn Thanh Tùng là thẩm định viên về giá thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư và Định giá An Dương.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Lại tiếp tục đi cướp giật tài sản bị bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Lê Văn Tài và Phạm Ngọc Hải về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 14 tháng 6, phát hiện chị Trần Thị Mỹ Huyền điều khiển xe mô tô chạy ngang có đeo sợi dây chuyền vàng.
Tài rủ Hải giật sợi dây chuyền của chị Huyền.
Đến đoạn thuộc xã Mỹ Khánh, thấy vắng người qua lại, Hải và Tài đã giật sợi dây chuyền vàng.
Trọng lượng khoảng một lượng vàng 18 carat rồi tăng ga bỏ chạy.
Lúc này lực lượng công an xã Mỹ Khánh đang làm nhiệm vụ thì nghe thấy tiếng chi hô của chị Huyền.
Đã kéo rào chốt chặn, Hải cùng Tài bỏ lại xe để tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ phá hoại.
Cây cao su của gia đình ông Trần Đức Lý.
Ở xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú. Đây là lần thứ tư vườn cao su của gia đình ông Lý bị phá hoại.
Điều đáng chú ý là ông Lý là người từng đứng ra tố cáo phanh phui nhiều vụ việc.
Có liên quan đến sai phạm quản lý và sử dụng đất rừng ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo đơn trình báo của ông Trần Đức Lý vào ngày 29 tháng 6, ông vào thăm vườn cao su.
Ở cách nhà khoảng 2 km thì phát hiện nhiều dấu chân lạ trong vườn.
Nghi ngờ ông Lý đi kiểm tra thì thấy.
Hàng trăm cây cao su hơn 2 tháng tuổi đã bị kẻ gian nhổ bỏ, đập phá và chết hoàn toàn.
Nhận được tin báo, công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Lợi đã có mặt tại hiện trường.
Lập biên bản ghi nhận vụ việc để tiến hành điều tra làm rõ.
Chiều ngày 30 tháng 6, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an các huyện, thành phố, thị xã.
Đã đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính về hoạt động cầm đồ của 11 địa điểm kinh doanh.
Thuộc chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Hà Tĩnh.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra về việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh cầm đồ theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các lực lượng còn kiểm tra việc kê khai nội dung hồ sơ đăng ký kinh doanh.
Thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất, kiểm tra việc chấp hành quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Việc chấp hành quy định về thuế.
Qua kiểm tra đã phát hiện 6 địa điểm kinh doanh lập sổ quản lý không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Địa điểm kinh doanh, báo cáo định kỳ hàng quý tình hình kết quả thực hiện các quy định về an ninh trật tự.
Không đúng thời gian, không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Hiện các tổ công tác đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, với quyết tâm ngăn ngừa, bắt tội phạm liên quan tới việc gieo rắc cái chết trắng.
Trong những năm gần đây, Công an Nghệ An đã triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều giải pháp.
Lấy phòng ngừa làm then chốt, kết hợp tuyên truyền, vận động với đấu tranh trực diện.
Qua đó đã từng bước ngăn chặn, đẩy lùi được tình trạng ma túy xâm nhập trên địa bàn.
Một buổi diễn tập thực binh xử lý tình huống đánh bắt tội phạm ma túy tại bản Sốp Nậm.
Xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Tỉnh Nghệ An. Với phương châm chủ động phòng ngừa là chính và triệt xóa tận gốc các đường dây.
Xào huyệt ma túy ngay từ khi mới manh nha, Công an tỉnh Nghệ An đã quyết liệt triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ, trong đó đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tổ chức huấn luyện diễn tập.
Đánh bắt tội phạm ma túy ở các địa bàn rừng núi hiểm trở, từ đó nâng cao nghiệp vụ, khả năng.
Chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời răn đe các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Để ngăn chặn ma túy từ xa, công tác tuyên truyền vận động nhân dân cũng là yếu tố then chốt.
Tại các xã biên giới trên địa bàn tỉnh Nghệ An, ngoài băng rôn khẩu hiệu được treo từ trục đường.
Chính vào tận các thôn bản, lực lượng công an còn phối hợp với các ban ngành đoàn thể đi đến từng.
Hộ dân để tuyên truyền, tổ chức ký cam kết và đẩy mạnh tuyên truyền qua hệ thống truyền thanh bằng.
Cả tiếng phổ thông và tiếng đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đã sạch rồi nhưng mà chúng tôi.
Cương quyết là bây giờ sạch thì phải kìm giữ bằng được. Chính vì như vậy mà lực lượng công an xã.
Không quản ngại ngày đêm, chúng tôi triển khai xuống tận các hộ gia đình để nắm tâm tư, nắm tình hình.
Cũng như là tuyên truyền để cho các hộ dân biết được việc duy trì xây dựng mô hình xã sạch về ma.
Túy là một cái chủ trương đúng đắn. Và đây là một buổi tuyên truyền tại bản Văn Môn, xã Tam Hợp, huyện.
Tương Dương. Công an xã hướng vào các đối tượng là đồng bào thường đi lao động trên nương rẫy để tuyên.
Truyền, không ít người dân đã trở thành tai mắt phát hiện đấu tranh với loại tội phạm ma túy.
Góp phần giữ vững kết quả đã đạt được trong thời gian qua trên các địa bàn đã sạch về ma túy. Cùng.
Với đó, tại nhiều địa phương đã phát huy tốt vai trò cánh tay nối dài của đội ngũ già làng trưởng bản.
Người có uy tín. Xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, một trong những xã biên giới từng phức tạp về ma túy.
Đội ngũ già làng trưởng bản, người có uy tín đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, gặp.
Từng người để vận động bà con, trước hết là người trong dòng họ rời xa ma túy.
Như hồi trước thì có đối tượng nghiện ma túy thì tôi cũng rất là có những suy nghĩ.
Chỉ sợ là người ta dụ dỗ, còn bây giờ thì tôi thấy cũng là yên tâm rồi.
Cùng với đó, công tác đấu tranh trực diện của lực lượng công an luôn được chú trọng. Chỉ trong.
Tháng phòng chống ma túy năm 2023, Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt 221 vụ, 278 đối tượng.
Thu 4 bánh heroin, hơn 53 viên ma túy tổng hợp, triệt phá thành công 30 chuyên án lớn.
Nhờ triển khai quyết liệt đồng bộ nhiều giải pháp và huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Vào cuộc nên việc nắm chắc tình hình địa bàn, thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy được chủ động.
Hơn. Điều này góp phần không nhỏ trong quá trình xây dựng kế hoạch giúp Công an Nghệ An đấu tranh.
Thành công nhiều chuyên án, vụ án ma túy lớn, quyết tâm làm sạch ma túy, giữ sạch địa bàn để nhân.
Dân có một cuộc sống bình yên, hạnh phúc.